Vâng thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, đêm qua không khí lạnh đã ảnh hưởng đến khu vực vùng núi, Trung du phía Đông Bắc Bộ.
Ở Vịnh Bắc Bộ thì đã có gió Đông Bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7.
Từ ngày hôm nay, bộ phận không khí lạnh này sẽ tiếp tục ảnh hưởng đến các nơi khác ở phía Đông Bắc Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến Bắc Trung Bộ và phía Tây Bắc Bộ, gió Đông Bắc trong đất liền cấp 2, cấp 3, vùng ven biển cấp 3.
Trong đợt không khí lạnh lần này thì nhiệt độ thấp nhất ở Bắc Bộ phổ biến là từ 15 đến 18 độ.
Khu vực vùng núi từ 12 đến 15 độ và vùng núi cao có nơi dưới 10 độ và Bắc Trung Bộ phổ biến từ 16.